Ngay sau khi xảy ra sự cố vỡ hồ chứa nước thải của nhà máy DAP số 2, tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các ngành chức năng, các lực lượng cứu hộ và các nhà máy thuộc khu công nghiệp Tằng Loỏng tập trung phương tiện, nhân lực để xử lý, khắc phục sự cố, hạn chế thấp nhất thiệt hại, bảo đảm cuộc sống cho nhân dân.
Sau một ngày xảy ra sự cố, sáng nay ngày 8 tháng 9, chính quyền địa phương cùng các lực lượng chức năng như công an, quân đội, dân quân đã cơ bản hỗ trợ nhân dân khắc phục được các thiệt hại xảy ra, dọn dẹp lại nhà cửa, ổn định chỗ ở cho người dân.

Khi sản xuất trở lại. Cùng với đó, chỉ đạo các cơ quan chức năng tiếp tục theo dõi, trung hòa nguồn nước.
Tại những nơi bị ảnh hưởng, thông báo rộng rãi cho nhân dân để phục vụ sản xuất kịp thời.